Đã sang tháng 2 âm lịch rồi, thế nhưng mà trời tại Bắc Bộ thì vẫn có vẻ là chưa hết rét.
Thì không biết là tình hình thời tiết đến bao giờ mới ấm lên chị Hiền Minh?
Vâng, thưa quý vị khán giả, thưa anh Trung Kiên.
Tình trạng rét tại Bắc Bộ vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại đâu ạ.
Nhiệt độ vẫn giao động trong khoảng từ 18 cho tới 20 độ C.
Khối không khí lạnh sẽ đẩy ẩm vào đất liền.
Nên có thể tạo ra mưa phùn bất chợt vào đêm và sáng sớm.
Điều này sẽ khiến cho giảm tầm nhìn khi tham gia giao thông.
Vì vậy quý vị lưu ý cần mặc áo mưa gọn gàng.
Để tránh việc vướng víu, đường trơn trượt dễ xảy ra va chạm.
Trái lại thì tại khu vực Nam Bộ, cao điểm nắng nóng là từ 33 cho tới 36 độ C.
Đặc biệt là khu vực Đông Nam Bộ.
Để tránh say nắng, quý vị chỉ nên hoạt động ngoài trời sau 15 giờ chiều.
Và đừng quên các biện pháp chống nắng như mũ nón và kem chống nắng để bảo vệ cơ thể.